Chiều ngày 8 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Lương thực thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi tọa đàm.
Khó khăn của doanh nghiệp Việt khi nhập khẩu lúa mì để tháo gỡ những khó khăn cho những lô lúa mì gần đây.
Có khả năng buộc phải ngưng nhập khẩu.
Tại buổi tọa đàm, các chuyên gia, ngành chức năng cùng các doanh nghiệp đã cùng phân tích, nhận định những khó khăn.
Hiện mặt hàng này đang gặp phải, có thể bị ngưng nhập khẩu do gần đây nhiều lô hàng nhập về bị phát hiện.
Có cỏ Sisum arvense, một loài cỏ mà Cục Bảo vệ Thực vật lo ngại có thể lây lan tại Việt Nam.
Ảnh hưởng đến cây trồng trong nước. Tuy nhiên, lúa mì là mặt hàng phải nhập khẩu hoàn toàn và là nguyên liệu.
Sản xuất của hàng loạt các nhà máy sản xuất mì ăn liền, bánh mì, bánh ngọt, thức ăn chăn nuôi.
Việc ngưng nhập khẩu sẽ khiến các nhà máy sản xuất trong nước gặp khó khăn.
Các ý kiến cho rằng có thể chuyển sang nhập lúa mì từ những nước không phát hiện loại cỏ này trong sản phẩm.
Nhưng việc đổi nguồn cung không hề dễ dàng. Bởi vậy, kiến nghị với nhà nước cần có thí nghiệm khoa học.
để biết loại hạt cỏ này có thể sinh sôi nảy nở ở được khí hậu Việt Nam hay không.
Đại diện Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Cục Bảo vệ thực vật có khẳng định phải cấm nhập khẩu lúa mì.
Trước cỏ Sisum Advance. Tuy nhiên, làm sao để giảm thiểu tối đa nhất thiệt hại cho cộng đồng doanh nghiệp trong nước?
Cũng như người dân Việt Nam nói chung là vấn đề cốt lõi cần xử lý.